Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ lừa chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ Ngô Văn Trọng sinh năm 1973, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Vũ Văn Quý sinh năm 1991, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hoàng Thị Tâm sinh năm 1967, trú tại thành phố Hà Nội.
Riêng Đào Ngọc Cảnh sinh năm 1947, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Đang được lực lượng công an quản lý để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, thực hiện chuyên án mang bí số 192M.
Ngày hai tháng 3, Công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh là đối tượng Trần Trí Mãnh.
sinh năm 1980, trú tại thành phố Châu Đốc.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Mãnh và các kho hàng của công ty này.
Lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến hành vi sản xuất.
Buôn bán hàng giả, phụ tùng xe mô tô và các thương hiệu nhớt nổi tiếng.
Trong quá trình điều tra xác định, trước sự đấu tranh quyết liệt.
Với các loại tội phạm của ban giám đốc công an tỉnh An Giang.
Các đối tượng buôn lậu, hàng gian, hàng giả đã liên hệ và giao cho Mãnh.
Tìm người tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang.
Sau đó Mãnh đã liên hệ với Cảnh để Cảnh liên hệ với Trọng, Quý và Tâm thực hiện.
Đến giữa tháng 1 năm 2021, cả nhóm đến An Giang gặp Mãnh.
Để thỏa thuận việc điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi địa phương khác.
Với giá là 20 tỷ đồng.
Nhóm của Quý thống nhất với Mãnh chuyển trước vào tài khoản của Tâm 10 tỷ đồng.
Và cam kết sau 3 ngày sẽ có quyết định điều chuyển.
Nếu không thực hiện được sẽ trả lại số tiền cho Mãnh.
Tuy nhiên, nhóm của Quý không thể thực hiện theo thỏa thuận.
Nên bàn bạc chỉ trả lại cho Mãnh 7,4 tỷ đồng.
Số tiền còn lại thì cả nhóm cùng chiếm đoạt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Các đối tượng liên quan đến vụ án lừa đảo chạy điều động này.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở.
Đối với Lương Thị Diễm Trang ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Và Nguyễn Thanh Tùng tại thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thanh Tùng là phó giám đốc công ty đấu giá hợp danh Quảng Ngãi.
Cùng với Lương Thị Diễm Trang, nhân viên kiêm thủ quỹ công ty.
Đã làm giả hồ sơ đấu giá đối với đất và nhà số 378 Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Cùng với một lô đất mặt tiền đường Trương Định, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Sau đó sử dụng tài liệu giả này để lừa các nạn nhân chuyển tổng số tiền.
Trên 23 tỷ đồng vào tài khoản của công ty hợp danh.
Sau đó Tùng dùng séc rút tiền mặt để giúp sức cho Trang chiếm đoạt số tiền trên.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn liên quan đến hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng.
Đối với Trần Đinh Sang, trú tại phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, Sang điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ 1.
Hướng từ thị xã Bình Minh về Vĩnh Long để tìm những người phụ nữ có tài sản để cướp giật.
Sau đó khi đi vào đường nông thôn thuộc ấp.
Phú Thuận, xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình, phát hiện một người phụ nữ đang đi bộ và có đeo nữ trang.
Đối tượng liền áp sát nạn nhân giật lấy sợi dây chuyền rồi tăng ga tẩu thoát.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường xác minh vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cho đến khoảng 12 giờ cùng ngày.
Lực lượng công an đã xác định Sang chính là đối tượng thực hiện vụ cướp giật trên.
Nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sang khai nhận bản thân bị nghiện ma túy.
Không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Nguyễn Văn Sang sinh năm 1981, trú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Lại tiếp tục vi phạm pháp luật.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang khởi tố và.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sang khai nhận do cần tiền tiêu xài.
Nảy sinh ý định tìm tài sản lấy trộm.
Đến khoảng 19 h ngày 24 tháng 2, Sang đi bộ đến khu vực tổ 11 khóm Châu Thới 2, phường Châu Thú B.
Thì phát hiện trước nhà anh Nguyễn Tuấn Khanh có để một chiếc xe ô tô và nhiều xe mô tô mà không có người trông giữ.
Sang liền lẻn vào mở cửa xe ô tô để tìm tài sản trộm nhưng không có.
Sau đó Sang phát hiện chiếc xe mô tô không khóa cổ.
Lập tức dắt xe ra đường tẩu thoát.
Tuy nhiên đối tượng đã bị lực lượng công an truy đuổi và bắt quả tang.
Mới đây, người dân huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đã không khỏi bất an khi trên địa bàn đã liên tiếp xảy ra hai vụ việc.
Đối tượng đột nhập nhà dân dùng dao khống chế các cháu nhỏ để cướp tài sản.
Rồi thực hiện hành vi hiếp dâm, dâm ô các bé gái.
Lập tức vào cuộc điều tra, thủ phạm đã nhanh chóng bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Lời khai của đối tượng khiến chúng ta phải giật mình suy ngẫm về tác động khôn lường của phim ảnh đồi trụy đối với giới trẻ hiện nay.
Đối tượng gây ra các vụ việc trên là cơ sơ Y Pháo ở buôn Hiao 2, xã Ea Hiao, huyện Ea Leo.
Tại cơ quan công an, Cơ sơ Y Pháo khai nhận chạy xe máy đi dò la ở các nhà dân nơi dãy vắng.
Thấy nhà nào có các bé gái ở nhà một mình thì giả vờ vào xin nước uống.
khi vào được trong nhà các bé gái ở nhà một mình thì giả vờ vào xin nước uống
Dùng dao khống chế, cướp tài sản rồi thực hiện hành vi hiếp dâm, dâm ô các bé gái.
Đối tượng còn dùng điện thoại để quay lại quá trình phạm tội.
Bắt đầu từ năm 19 á, là em tối là hay xem phim sex này nọ.
Sau đó là lâu cũng nghỉ việc ít.
Dầu câu với trẻ em từ 13 đổ lại.
Tại vì em biết là tụi đó là thường thường là nó ít khai với người lớn, ý là vậy.
Có người lớn trông coi, bởi vì các cháu nhỏ thì không có khả năng tự vệ.
Cũng như là không có khả năng.
Quản lý tài sản cho gia đình. Hiện công an huyện Ea Leo đã.
Tạm giam đối tượng Cơ Sơ Y Pháo để tiếp tục mở rộng điều tra, kết thúc vụ án, chuyển truy tố trước pháp luật.
Vụ việc này một lần nữa lại rung lên lời cảnh báo về những tác hại của phim ảnh dâm ô đồi trụy trên mạng internet.
Đang tiêm nhiễm vào một bộ phận thanh thiếu niên hư hỏng hiện nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa triệu tập các đối tượng.
Có liên quan đến vụ đánh nhau xảy ra tại xã Phước Hưng vào đêm ngày bảy tháng 3.
Theo điều tra trước đó, Lê Gia Bảo xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lê Thanh Sang cùng chú tại huyện Long Điền.
Cho nên vào khoảng 22 h ngày bảy tháng 3, phát hiện Sang cùng hai người bạn đang lưu thông bằng xe máy.
Nhóm của Bảo đã chặn lại nhóm của Sang.
Sang cùng hai người bạn bỏ chạy nhưng đã bị Vũ Tuấn Anh, Phan Hoàng Khoa và một số người cùng nhóm của Bảo đuổi theo.
Tại đây Tuấn Anh đã dùng dao tự chế chém ba nhát vào người Sang, còn Khoa đã dùng gạch để ném trúng mặt Sang.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn.
Ngay trong đêm ngày 7 tháng 3, Công an huyện Long Điền đã mời 17 đối tượng có liên quan đến làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này đã thừa nhận hành vi gây ra vụ việc trên.
Liên tục trong thời gian gần đây, công an các đơn vị địa phương đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn các đối tượng thanh thiếu niên tụ tập đêm khuya.
Chuẩn bị số lượng lớn hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, số vụ việc có liên quan đến hành vi này vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Một trong những nguyên nhân của tình trạng này là sự bốc đồng của tuổi trẻ cùng với sự nhận thức về pháp luật vẫn còn hạn chế.
Sau đây mời quý.
Vị và các bạn theo dõi phản ánh tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là nhóm thanh thiếu niên bị tổ tuần tra 8394 của phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Kịp thời ngăn chặn tại khu vực cầu Phú Lộc khi đang chuẩn bị đánh nhau.
Hung khí thu giữ được gồm bom xăng, dao phóng lợn mà các đối tượng chuẩn bị sẵn trước đó.
Còn đây là nhóm 9 thanh thiếu niên vừa bị công an phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ ngăn chặn thành công.
Khi đang tụ tập.
Tại một trung cư trên địa bàn.
Vì mâu thuẫn của một người trong nhóm nên số thanh niên này đã rủ nhau cùng đi giải quyết, có mang theo hung khí.
Tại cơ quan công an, số thanh niên này vẫn chưa nhận thức hết hậu quả nếu thực hiện thành công. Là thằng nó.
Sau thời gian truy xét, số thanh niên trên đã bị phát hiện và triệu tập để làm việc.
Bên phía bên bạn của Hoàng chạy lên trên cung thể thao là em đã phát hiện là chém nhầm rồi.
Em còn quá bồng bột nên em không suy nghĩ được trong lúc.
Chẳng khiến số thanh niên vi phạm pháp luật tiến bộ mà còn giúp số này né tránh những quy định của pháp luật.
Đây cũng là vấn đề đang được công an các địa phương tìm cách giải quyết triệt đề.
Qua một số vụ việc xảy ra trên địa bàn thì chúng tôi rút ra nguyên nhân là chủ yếu là cái số thanh thiếu niên này.
Nó thường xuyên nó sử dụng cái mạng xã hội, nhất là cái phim ảnh bạo lực.
Nó thực hiện làm theo những cái loại hình phim này.
Và đồng thời với đó là cái nó rủ nhau để mà thực hiện, nó thể hiện cái tính thanh thiếu niên này nó còn bốc đồng trong cái sinh hoạt.
Việc nhanh chóng làm rõ và kịp thời ngăn chặn hành vi của số thanh niên vi phạm pháp luật.
Đã phần nào hạn chế được những hậu quả đáng tiếc xảy ra trên địa bàn thành phố.
Đây tiếp tục là bài học để các bậc cha mẹ và toàn xã hội cùng quan tâm hơn đến con em của mình.
Không để các em sa ngã vi phạm pháp luật.
Cập nhật số liệu mới nhất về dịch bệnh COVID-19.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính từ 18 giờ chiều qua cho đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 11 tháng 3.
Không có ca mắc mới covid mười chín.
Và đây là buổi sáng thứ tư liên tiếp Việt Nam không ghi nhận ca bệnh COVID-19.
Và hiện nay cả nước vẫn có 2.526 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có tổng cộng 1.585 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Riêng số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 895 ca.
Còn theo báo cáo của chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Trong ngày mười tháng 3, đã có thêm 433 người được tiêm chủng an toàn vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca.
Sau 3 ngày thực hiện từ ngày tám cho đến ngày mười tháng 3.
Tổng cộng có 955 người là cán bộ nhân viên y tế đang trực tiếp điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Được tiêm vaccine, trong đó Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh đã tiêm cho 127 người.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm đã tiêm 474 người.
Điểm tiêm của tỉnh Hải Dương là Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương và Trung tâm Y tế huyện Kim Thành đã tiêm 218 người.
Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội đã tiêm 36 người, Bệnh viện Giã chiến tỉnh Gia Lai đã tiêm 100 người.
Trong 3 ngày triển khai đầu tiên, công tác an toàn tiêm chủng luôn được đặt lên hàng đầu và được các địa phương thực hiện nghiêm túc.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua tại Việt Nam đã có nhiều tổ chức doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Nộp hồ sơ đăng ký liên hệ với Bộ Y tế để trao bán, gợi ý cung cấp vaccine COVID-19 của các nhà sản xuất như Moderna của Mỹ, AstraZeneca.
Tuy nhiên, qua xác minh, các nhà sản xuất vaccine trên hiện tại chưa có hoạt động ủy quyền ủy thác đối với các tổ chức cá nhân này.
Đây là thông tin cảnh báo được Bộ Y tế đưa ra vào tối qua ngày 10 tháng 3.
Theo Bộ Y tế, mới đây Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol, Cảnh sát Trung Quốc và Nam Phi đã bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến buôn bán vaccine COVID-19 giả.
Ngoài ra, Interpol cũng đã nhận được thêm các báo cáo về việc phân phối vaccine giả và hoạt động lừa đảo nhắm vào các cơ quan y tế.
Tại Việt Nam, trong thời gian vừa qua đã có nhiều tổ chức doanh nghiệp trong và ngoài nước nộp hồ sơ đăng ký liên hệ với Bộ Y tế để chào bán gợi ý cung cấp vaccine COVID-19.
Của các doanh nghiệp sản xuất như Moderna Mỹ, AstraZeneca.
Tuy nhiên, qua xác minh thông tin, các nhà sản xuất vaccine trên hiện tại chưa có hoạt động ủy quyền, ủy thác với các tổ chức cá nhân này.
Ngày 1 tháng 3 năm 2021, AstraZeneca đã có thư khẳng định ngoài chương trình COVAX, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF và Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam.
VNVC. AstraZeneca không ủy quyền cho công ty, tổ chức cá nhân nào khác cung cấp vaccine COVID-19 của AstraZeneca tại Việt Nam.
Tương tự, Moderna cũng khẳng định chưa ủy quyền cho bất cứ bên nào về việc đăng ký bán hàng và nhập khẩu vaccine COVID-19 cho Việt Nam đến thời điểm hiện tại.
Các nhà sản xuất vaccine khác như Pfizer, Johnson Johnson đều có công ty chi nhánh tại Việt Nam.
Đối với vaccine Sputnik của Nga, Đại sứ quán Nga tại Việt Nam đã khẳng định mọi sự mua bán, nhập khẩu, hợp tác cần trao đổi trực tiếp với quỹ đầu tư trực tiếp của Nga.
Trung Quốc, Ấn Độ cũng khẳng định rõ việc mua, nhập khẩu vaccine COVID-19 phải được chính phủ phê duyệt.
Ngày 15 tháng 2 năm 2021, Cơ quan chống gian lận châu Âu OLAF đã cảnh báo chính phủ các nước cảnh giác về việc gian lận lừa đảo trong mua bán vaccine COVID-19.
Trong tuyên bố này, Olaf cho biết đã có hiện tượng các tổ chức cá nhân mạo danh mời chào vaccine COVID-19 giả nhằm lừa gạt các chính phủ thành viên của EU đang cố gắng đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Các hình thức lừa đảo có thể gồm tự nhận là đại diện thương mại cho các nhà sản xuất vaccine và tuyên bố sở hữu có quyền tiếp cận vaccine COVID-19 để mời chào bán vaccine.
Chào bán số lượng lớn vaccine COVID-19 cho chính phủ hoặc các tổ chức.
Cung cấp một lượng hàng mẫu để ký kết nhận tiền đặt cọc và sau đó chiếm dụng.
Hoặc cung cấp các lô vaccine covid mười chín giả mạo.
Để đảm bảo việc tiếp cận vaccine COVID-19 cho người dân Việt Nam, Bộ Y tế khuyến khích tất cả các doanh nghiệp có đủ điều kiện tiếp cận đàm phán với các đối tác cung cấp vaccine COVID-19 trên thế giới.
Để nhập khẩu vaccine về sử dụng trong nước theo nghị quyết 21 NQCP ngày 26 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ về việc mua và sử dụng vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, để việc cung cấp vaccine phòng COVID-19 được đầy đủ và an toàn, Bộ Y tế đề nghị các cơ quan, tổ chức khi nhận được các thông tin đề nghị hợp tác về việc cung cấp vaccine COVID-19.
Cần thận trọng, chủ động xác thực, kiểm chứng thông tin, đảm bảo an toàn pháp lý, tài chính và thương mại.
Trong trường hợp cần thiết, có thể đề nghị các cơ quan chức năng như Bộ Y tế, Bộ Công an, cơ quan ngoại giao, thương mại giúp xác minh thông tin liên quan đến việc cung cấp vaccine COVID-19.
Đồng thời, việc đàm phán mua vaccine phòng COVID-19 cần được thông báo kịp thời cho Bộ Y tế để đảm bảo việc nhập khẩu sử dụng cũng như điều hành nguồn và tổ chức tiêm chủng được thông suốt.
Theo đúng chỉ đạo tại nghị quyết số 21 của Chính phủ.
Bộ Y tế cũng đề nghị các quốc gia, tổ chức có trách nhiệm tăng cường chia sẻ thông tin để chủ động phòng chống các hoạt động giả mạo trong cung ứng mua bán vaccine.